Kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết.
Cơ quan này đã khởi tố vụ án hình sự cố ý gây thương tích liên quan đến Nguyễn Xuân Đường.
Tức Đường Nhuệ ở Thái Bình, đồng thời mở rộng điều tra làm rõ trách nhiệm của những người.
Có liên quan trong việc bỏ lọt tội phạm, không truy cứu trách nhiệm hình sự người có tội.
Để điều tra và xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định vào khoảng tháng 4 năm 2018.
Bùi Mạnh Tiến tức Tiến Trắng là con nuôi của Nguyễn Xuân Đường và Phạm Văn Sáng.
Đến nhà anh Trần Ngọc Hoàng lái xe ô tô khách, yêu cầu anh Hoàng mỗi tháng phải đưa họ 3 triệu đồng.
Và phải đón khách sau mười năm giờ hàng ngày, nhưng anh Hoàng không đồng ý nên các đối tượng đã đến nhà anh Hoàng.
Tại đây, Sáng dùng dao chém nhiều nhát làm anh Hoàng bị đứt cơ gân của hai tay và hai chân.
Sau khi sự việc xảy ra, Nguyễn Xuân Đường đã đưa ra mức đổi thường là 130 triệu đồng.
Và yêu cầu anh Hoàng không đi giám định để không xử lý hình sự.
Do lo sợ anh Hoàng đã có đơn đề nghị không đi giám định, ngày 22 tháng 7 năm 2018.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình đã quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Căn cứ tài liệu điều tra, cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã yêu cầu.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình hủy bỏ quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũ Thư, đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội cố ý gây thương tích.
Ngày năm tháng 6 năm 2020, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã quyết định chuyển vụ án trên.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình để điều tra theo thẩm quyền.
Và yêu cầu làm rõ dấu hiệu của tội cưỡng đoạt tài sản để xử lý theo pháp luật.
Còn tại Vĩnh Phúc, Công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Duy Hưng sinh năm 1991, trú tại phường Phúc Thắng, thành phố Phúc Yên.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Công an thành phố Phúc Yên bất ngờ kiểm tra cửa hàng mua bán xe máy của Nguyễn Duy Hưng.
Phát hiện và bắt quả tang Hưng đang có hành vi cho hai người vay tiền với lãi suất.
Từ 144% một năm cho đến 182% một năm.
Tiến hành khám xét, cơ quan công an đã thu giữ hơn 33 triệu đồng.
Bốn xe mô tô, một bộ máy vi tính, nhiều sổ sách ghi vay nợ và nhiều tăng vật.
Giấy tờ thế chấp cầm cố để vay nợ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Duy Hưng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Quá trình điều tra đến nay, Hưng thừa nhận đã cho 43 người vay lãi với mức lãi suất.
Từ 3.300 đồng đến 5.000 đồng 1 triệu đồng một ngày để thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng.
Để phục vụ cho công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên.
Thông báo ai đã từng vay tiền của Nguyễn Duy Hưng liên hệ với đội cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Phúc Yên trình báo để giải quyết theo quy định.
Tiếp tục cảnh báo bẫy lừa đảo do các đối tượng người nước ngoài thực hiện.
Tại Phú Thọ, mới đây phòng cảnh sát hình sự đã triệt phá thành công chuyên án lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Trong vụ án này, các đối tượng là người nước ngoài thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Thông qua mạng xã hội Zalo và Facebook.
Nạn nhân đều là những người phụ nữ có tuổi và có người mất đến hàng tỷ đồng.
Vụ án bắt nguồn từ việc cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Tiếp nhận tin tố giác về tội phạm của bà Nguyễn Thị Lệ Dung.
Trú tại Phú Thọ, tố cáo bị một nhóm đối tượng sử dụng mạng xã hội.
Giả danh nhân viên bưu điện, hải quan, thông báo nhận quà.
Sau đó yêu cầu nộp các loại lệ phí để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bà Dung.
với tổng số tiền là 695 triệu đồng.
Màn kịch lừa đảo của các đối tượng được dàn dựng như sau.
Kết bạn qua Facebook là nói rằng là người Mỹ đang chiến đấu.
Ở các chiến trường Nigeria, chiến trường Syria, chiến trường Afghanistan, Pakistan.
Mà có bưu kiện bưu phẩm để mà nhờ nhận hộ.
Thì chúng ta phải hết sức cảnh giác.
Bởi vì sau khi mà chúng nhờ được, chúng ta kết bạn và đã có quà.
Để mà nhờ được gửi hộ thì lúc đó họ sẽ cấu kết với người Việt Nam.
Giả danh là những nhân viên bưu điện chuyển phát nhanh.
Sẽ điện đến cho người bị hại và nói rằng là.
Hiện nay đang có một gói quà trị giá rất lớn, đề nghị chuyển phí đến.
Nhưng thực tế là không có gói quà nào cả.
Xác lập chuyên án đấu tranh, Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Thái Ngọc Lựu.
Trú tại phường Trung Mỹ Tây, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình khám xét, cơ quan công an đã thu giữ 138 thẻ ATM.
Hai chứng minh nhân dân và nhiều tài liệu liên quan đến việc.
Các đối tượng sử dụng trang mạng xã hội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mở rộng điều tra, Thái Ngọc Lựu khai nhận các đối tượng nước ngoài.
Mang quốc tịch Nigeria, hoạt động tại Campuchia sau khi làm quen.
Và thấy nạn nhân đã tin tưởng, chúng chuyển thông tin cho Lựu.
Để tiếp tục lừa đảo nạn nhân chuyển tiền.
Báo cáo chị là trong cái căn cứ vào cái tài liệu điều tra.
Thì chúng tôi có cái tài liệu xác định là từ lời khai của cái đối tượng bị bắt giữ.
Thì chúng tôi nói trong từ khoảng tháng 5 năm 2019 đến nay.
Thì đối tượng đã trực tiếp đi rút trên 30 tỷ đồng.
Còn các nạn nhân liên quan đến bị hại ở đối tượng ở Phú Thọ.
Thì để là số tiền là gần 700 triệu đồng.
Còn lại các đơn vị khác thì chúng tôi đang thông báo cho các công an các đơn vị địa phương.
Để liên hệ với công an tỉnh Phú Thọ để tiến hành điều tra làm rõ.
Như vậy, liên tiếp trong thời gian vừa qua, công an các địa phương đã đấu tranh.
Bóc gỡ hàng loạt các đường dây lừa đảo trên không gian mạng.
Theo dự báo, loại tội phạm này trong thời gian tới còn diễn biến phức tạp.
Với nhiều thủ đoạn và phương thức hoạt động tinh vi hơn.
Chính vì vậy, người dân cần hết sức cảnh giác với các cuộc làm quen hay giao dịch trên không gian mạng và qua điện thoại.
Mọi thông tin thấy nghi ngờ hay tố giác tội phạm.
người dân có thể gọi về đường dây nóng của cục cảnh sát hình sự theo số máy sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn tám nghìn năm mươi sáu
Lại thêm một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang và thu giữ số tiền hàng trăm triệu đồng.
Chiều ngày 9 tháng 6, từ tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra phát hiện có hàng chục con bạc đang tụ tập đá gà lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất của ông Trần Minh Hùng ở ấp Phú Thuận, xã Phú Thịnh, huyện Tam Bình và tiến hành truy bắt.
Khi thấy lực lượng công an, nhóm người này đã bỏ chạy theo nhiều hướng nhưng có 9 đối tượng đã bị bắt giữ.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 14 con gà, nhiều cặp cửa sắt, dụng cụ dùng để lắc tài xỉu.
Nhiều vật dụng có liên quan, gần 330 triệu đồng tiền tăng vật và trên người nhóm đánh bạc này.
Cách thức hoạt động tương đồng với lực lượng 141 của Công an thành phố Hà Nội, mới đây Công an quận Cầu Giấy đã tổ chức.
Thí điểm 3 tổ công tác liên ngành 140 với mục đích chính là đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội trên địa bàn quận. Và ngay trong tuần đầu thì được triển khai hơn 100 trường hợp vi phạm.
Đã bị phát hiện và xử lý.
Đây là một trong những vi phạm được tổ công tác 140 tập trung xử lý.
Do đây là địa bàn tập trung nhiều trường đại học với số lượng lớn sinh viên đến từ nhiều địa phương khác nhau.
Nên những vi phạm như thế này đã không ít lần bị xử lý trong tuần đầu tiên ra quân.
Anh mua cần sa này ở đâu? Nguồn gốc cần sa này ở đâu mà có?
Em cũng không rõ bởi vì là em chỉ biết qua mạng xã hội.
Tức là thời điểm thu giữ là thu giữ trong người của em đúng không?
Thì đây là cần sa của em đúng không?
Nguồn gốc do đâu mà có, em mua của ai?
Em xem ở trên Instagram ạ.
Xem trên mạng xã hội.
So với đặt mua.
Em thấy người ta đăng thì em thử.
Xem thế nào. Thế em mua ở đâu?
Người ta bảo người ta ship ở trong Đà Nẵng á.
Ship qua đường bưu điện.
Anh tiến hành niêm phong cái số cần sa này vào nhé.
Em ký tên vào nhé.
Và mới đây nhất là vụ bắt giữ hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Do một đôi nam nữ vận chuyển qua đường Cầu Giấy.
Thì bị lực lượng liên ngành kiểm tra xử lý.
Ngay trong tuần đầu ra quân, mô hình này đã cho thấy nhiều hiệu quả tích cực.
Với 115 trường hợp vi phạm bị xử lý.
Xử phạt trên 120 triệu đồng, tạm giữ 17 xe máy, 3 bộ giấy tờ.
Tập trung xử lý nghiêm các đối tượng là thanh thiếu niên không đội mũ bảo hiểm.
Phóng nhanh, vượt ẩu, chở quá số người quy định, xử lý xe ba gác, tự chế, giả danh thương binh.
Chở hàng hóa cồng kềnh, dừng đỗ xe sai quy định.
Các đối tượng tham gia giao thông mang theo vũ khí.

Các chất ma túy, vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tôi tin tưởng mô hình thí điểm của công an quận sẽ làm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn quận.
Có nhiều chuyển biến tích cực, tạo được sự ủng hộ đông đảo của người dân.
Trong việc mở rộng mô hình này ra toàn thành phố.
Đây là mô hình tổ công tác thí điểm cấp quận huyện đầu tiên của cả nước.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội và phòng chống tội phạm trên địa bàn.
Đợt thí điểm này sẽ kéo dài đến hết tháng 8, sau đó sẽ được tiến hành đánh giá kết quả, hiệu quả.
Và tổ chức nhân rộng mô hình ra nhiều địa bàn quận khác tại thành phố Hà Nội. Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
đợt thí điểm này sẽ kéo dài đến hết tháng tám sau đó sẽ được tiến hành đánh giá kết quả hiệu quả hiệu quả
Còn về tội hiếp dâm, Công an huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Ngọc Ất.
Sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại thôn Do Trung, xã Cẩm Tân, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Cao 1m62 và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công.